Đã từ nhiều năm nay, cán bộ chiến sĩ đảo Mắt, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh Nghệ An không còn phụ thuộc vào thực phẩm và nguồn rau xanh từ đất liền.
Để có được điều này chính là nỗ lực vượt khó và sáng tạo của cán bộ chiến sĩ đảo Mắt trong trồng rau xanh và chăn nuôi.
Rau xanh hay thực phẩm tươi sống của các doanh trại bộ đội là hình ảnh thường thấy trên đất liền.
Nhưng để có được vườn rau xanh và thực phẩm tươi sống ở đảo mắt không là điều dễ dàng.
Là đảo có độ dốc lớn, hơn nữa núi đá chiếm 70%, diện tích doanh trại cũng không lớn.
Bởi vậy để có vườn rau hay khu chăn nuôi, Lính Đào phải vận dụng đủ mọi cách.
Từ trên núi hẹp, những khoảng trống của đất đảo đều được người lính đảo mắt tận dụng để trồng rau xanh.
Ngoài ra, để có thực phẩm tươi sống, các phân đội đã đưa con giống từ đất liền ra nuôi theo kiểu hoang dã.
ngoài ra để có thực phẩm tươi sống các phân đội đã đưa con giống từ đất đảo đều được người lính đảo mắt tận dụng để trồng rau xanh

Cùng anh em chịu khó rồi là chăm sóc nước nôi và tiết kiệm.
Có được đất để.
Trồng rau đã khó nhưng để rau phát triển tốt ở đảo cũng là một vấn đề.
Khí hậu ở đảo Mắt khá khắc nghiệt, mùa nắng thì rất nóng, mùa lạnh cũng lạnh hơn và có sương muối dày đặc.
Nếu không có cách chăm sóc thì rau xanh không thể sống nổi.
Điều quan trọng hơn cả là nguồn nước tưới cho cây trồng rất khó khăn.
Ở đảo, nước ngọt đều phụ thuộc vào nước mưa.
Bởi vậy để có nước tưới rau, chiến sĩ đảo mắt đã phải dùng mọi biện pháp như làm nhiều bể chứa, tạo bể lọc để tận dụng từ nước sinh hoạt.
Điều kiện thời tiết biển đảo và nguồn nước là đặc biệt khó khăn.
Để bảo đảm nguồn nước tưới tiêu và tăng gia sản xuất, bảo đảm nguồn rau xanh trên đảo.
Thì cơ bản là ngoài cái nước mưa, nước sinh hoạt hàng ngày để bảo đảm tăng gia.
Thì anh em trên đảo là chủ yếu là tiết kiệm nước bằng hệ thống sử dụng các cái nguồn nước bằng rửa và sử dụng lại qua hệ thống lọc 3 lần.
Có thể bằng hộp xốp, bằng hệ thống lọc để chúng tận dụng nguồn nước để bảo đảm tưới tăng gia.
Bảo đảm nguồn rau xanh trên đảo cũng như để bảo đảm cuộc sống, đời sống tự túc, nguồn rau xanh trên đảo của đơn vị cũng như bảo đảm sinh hoạt hàng ngày.
Bằng những sáng kiến mà đến nay trên đảo Mắt có diện tích trồng rau khoảng 800 m hai.
Bảo đảm nhu cầu 14 kg rau xanh mỗi người trên tháng.
Ngoài ra các phân đội cũng tăng ra thêm, bảo đảm cung cấp gần 17 tấn thực phẩm tươi sống mỗi năm.
Đây là nỗ lực rất lớn của cán bộ chiến sĩ đảo mắt.
Góp phần tự chủ nguồn thực phẩm rau xanh cho bộ đội yên tâm công tác ở đảo.